Trái ngược với tình hình thời tiết tại các tỉnh phía Bắc, chỉ trong thời gian ngắn.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã xảy ra liên tiếp các vụ cháy rừng.
Khiến công tác phòng cháy chữa cháy gặp không ít những khó khăn.
Theo thống kê, đến nay trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế đã xảy ra 61 vụ cháy rừng.
Với diện tích rừng bị cháy là 20 ha. Đáng lưu ý, sau cơn bão số 5 vừa qua.
Tình trạng cây ngã đổ nhiều cùng hiện tượng thời tiết nắng nóng khô hanh, thảm thực bì dày.
Đã tạo ra nhiều vật liệu gây cháy.
Điều này khiến cho công tác chữa cháy của các lực lượng chức năng gặp nhiều khó khăn.
Sau cơn bão số 5, nắng nóng trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế luôn ở mức cao và kéo dài.
Diễn biến bất thường về thời tiết đã và đang tạo nguy cơ gây cháy rừng rất cao.
Vì vậy, ngoài trách nhiệm của lực lượng chức năng, đòi hỏi người dân cần phải nâng cao hơn nữa.
Ý thức trong việc phòng cháy chữa cháy, bảo vệ rừng, đặc biệt là những cánh rừng thông gần khu vực dân cư.